Những ngày qua, người dân thôn Bình Tiến, xã Nghĩa Bình và thôn 2, xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục bày tỏ bức xúc về việc nhà máy chế biến mủ cao su của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Sản xuất thương mại xuất nhập khẩu thanh thủy, gây ảnh hưởng xấu đến cuộc sống của họ.
Đây là nhà của bà Nguyễn Thị Nhiều ở thôn Bình Tiến, cách tường rào của nhà máy khoảng 30 mét.
Mặc dù nhà máy đã tạm ngưng hoạt động từ giữa tháng 1 năm 2018, nhưng gia đình bà đến nay vẫn bị mùi hôi thối bủa vây.
Bởi nước thải từ nhà máy chế biến mủ cao su của công ty Thanh Thủy vẫn đầy ắp trong các ngăn chứa lộ thiên.
Mỗi khi có gió thì nồng nặc và lan rộng hơn. Không chỉ vậy, nguồn nước nơi đây cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Còn đây là đường ống xả thải của nhà máy, cửa xả được bắt trực tiếp từ suối Ban Tong.
Một trong những con suối chính cung cấp nước tưới và nước sinh hoạt cho người dân hai xã Đức Liễu và Nghĩa Bình.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, nhà máy chế biến mủ cao su của công ty Thanh Thủy xây dựng khi chưa được cấp phép.

Tế, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước đã ra quyết định xử phạt công ty Thanh Thủy và đình chỉ hoạt động trong 6 tháng.
Buộc trong 3 tháng phải khắc phục xong ô nhiễm môi trường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Bình Phước cũng đã trả lời công ty Thanh Thủy vị trí đặt nhà máy không bảo đảm theo quy định.
Và khuyến nghị tìm vị trí khác để thực hiện dự án.
Tuy nhiên đến nay phía công ty vẫn chưa khắc phục xong, khiến người dân vẫn phải sống trong cảnh ô nhiễm.